Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thời gian vừa qua, vụ việc bé gái Nguyễn Thái Va, 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị dì ghẻ trút đòn roi dẫn đến tử vong đã khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Nhiều người đã bày tỏ sự xót xa, đau đớn trước sự ra đi thương tâm của bé gái vô tội.
Đồng thời phẫn nộ đòi xử lý nghiêm người mẹ kế và người cha.
Trong khi các luật sư đang làm các thủ tục cần thiết và hỗ trợ miễn phí cho gia đình trong vụ án.
Thì những người quan tâm tới vụ việc của bé Va cũng đang theo dõi từng ngày.
Hy vọng công lý được thực thi và trả lại công bằng cho cô bé vô tội.
Mới đây, gia đình của bé VA cũng đã có những chia sẻ dài trên mạng xã hội.
Khẳng định gia đình sẽ không bao giờ từ bỏ đấu tranh mà sẽ luôn làm hết sức.
Phối hợp với cơ quan điều tra để cho vụ án được xử đúng người, đúng tội, với khung hình phạt cao nhất.
Bên cạnh đó, đoạn chat của chị Hát, mẹ bé VA với một người thân trong gia đình cũng được chia sẻ.
Những dòng tin nhắn của mẹ bé va thể hiện thái độ kiên quyết.
Và khẳng định sẽ không chấp nhận bất kỳ lý do gì mà chồng cũ và Nguyễn Võ Quỳnh Trang đưa ra.
Để bào chữa cho những hành động tàn nhẫn.
Của các đối tượng.
Cụ thể qua những dòng tin nhắn ngắn.
Có thể thấy sự kiên quyết của người mẹ.
Sẽ theo vụ án đến cùng.
Để bắt chồng cũ Nguyễn Kim Trung Thái.
Và dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Phải chịu trách nhiệm trước những đau đớn.
Đã gây ra cho VA.
Trong tin nhắn, chị Hát viết.
Việc con bé bị đánh tử vong.
Thì hai con người đó phải chịu trách nhiệm.
Về những việc họ đã làm.
Em không chấp nhận lý do.
Vì con bé hư lì.
Hay do con kia ghen ghét với em?
Không thể bào chữa theo kiểu đó được.
Đây là mạng người mà.
Em không biết vì sao lại như vậy.
Nên đang chờ công an thông tin kết quả điều tra.
Nên có không khai thật.
Thì cũng kệ nó.
Có thể thấy thái độ kiên quyết.
Từ mẹ bé va và cho rằng.
Gây tội phải đền tội.
Bất kỳ lý do gì để bao biện cho hành động nhẫn tâm ấy.
Đều không thể chấp nhận được.
Ngay sau khi những đoạn tin nhắn trên.
Được chia sẻ.
Không ít người đã gửi lời động viên.
Đến mẹ bé Va, hãy mạnh mẽ.
Sống thật tích cực.
Thay cho cả phần của con gái.
Và luôn vững tin để đòi lại công lý cho con gái nhỏ.
Em là người mẹ đã chịu quá nhiều đau khổ.
Những vết thương trong lòng em.
Bằng nỗi đau của mấy cuộc đời cộng lại.
Em đã cố gắng hết sức.
Mong em hãy mạnh mẽ và quyết liệt.
Mọi người luôn ủng hộ.
Và tin tưởng vào những cố gắng của em.
Tài khoản NT gửi lời động viên.
Chị NNTT bày tỏ.
Người mẹ quá mạnh mẽ rồi.
Chúc chị vững tâm để lấy.
Lại chút công bằng cho va.
Mình còn muốn gục trước những thông tin về bé.
Huống hồ là người mẹ.
Hãy mạnh mẽ kiên cường lên nha chị.
Liên quan đến vụ việc.
Mới đây, gia đình bé gái 8 tuổi đã thông báo.
Trong số những luật sư tham gia.
Hỗ trợ pháp lý cho gia đình.
Có luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư.
Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Sau khi bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều 15 tháng 1.
Luật sư Thơm đã đến chùa thắp hương cho bé Va.
Và sau đó làm việc.
Với mẹ ruột của nạn nhân.
Theo luật sư cho biết.
Quan điểm của gia đình đều nhất trí.
Đề nghị xử lý nghiêm nhất.
Bởi hai đối tượng không còn tính người.
Bản tính ác độc, dã man, tàn bạo.
Và hành vi của người cha.
Còn đáng lên án hơn.
Khi dung túng bao che cho đối tượng đánh con mình.
Đến tử vong.
Bác bé VA phủ nhận rút đơn kiện.
Mẹ con bé sau này.
Còn phải sống và chiến đấu tiếp.
Cùng với đó, thời gian qua.
Đã xuất hiện thông tin.
Gia đình của cháu bé 8 tuổi.
Đã rút đơn kiện.
Về sự việc này, anh Quang V.
Bác trai ruột của bé Va cho biết.
Chúng tôi xin khẳng định.
Rằng gia đình không bao giờ rút đơn tố cáo.
Hành vi của Thái và Trang.
Gia đình con sẽ theo vụ kiện đến cùng.
Để đòi lại công bằng cho cháu va.
Và luôn mong pháp luật.
Xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Chị T L là bác gái của VA.
Cũng chia sẻ rằng.
Chị NTH.
Mẹ ruột bé va.
Đang chuẩn bị hồ sơ để làm việc.
Cùng luật sư và cơ quan điều tra.
Đồng thời, chị Hát vẫn mạnh mẽ.
Là chỗ dựa cho đứa em trai bé bỏng.
Theo lời chia sẻ của chị T L.
Chị Hát là người phụ nữ.
Tự chủ về kinh tế.
Không muốn sống trong cảnh chồng chung.
Nên đã muốn ly hôn.
Cuộc ly hôn không được suôn sẻ.
Bởi trăm ngàn lý do từ phía bên kia.
Em tôi sau những chịu đựng âm thầm.
Đã mạnh mẽ đứng dậy.
Câu chuyện ly hôn được thăm con.
Giành quyền nuôi con.
Là những chuỗi ngày dài mệt mỏi.
Đau đớn, nhẫn nhục có.
Và tủi hổ có.
Và cả bất lực cũng có.
Chị TL nói.
Thời gian qua, chị Hát không xuất hiện.
Hay lên tiếng trước truyền thông.
Khiến nhiều người hiểu lầm.
Gia đình đã rút đơn kiện.
Gia đình không muốn em xuất hiện trước truyền thông.
Để mẹ con em sau này.
Còn phải sống và chiến đấu tiếp.
Khi chuyện xảy ra, mình là người quyết định.
Giữ Hát, mẹ của VA.
Trong một góc bình yên.
Mình sợ sóng gió dư luận.
Và cảm xúc sẽ bủa vây em mình.
Lúc mà nó đang chịu nỗi đau quá lớn.
Hát còn phải nuôi con trai.
Mà em bé thì cần đứng ngoài cuộc chiến đấu này.
Vì kết quả cuộc chiến.
Dù có thế nào.
Cũng là nỗi đau mà con không nên biết.
Chị L cho biết.
Chị T L khẳng định.
Mình biết ơn nhiều lắm những tấm lòng.
Nhưng mình vẫn mong được mọi người thông cảm.
Cổ vũ, động viên hơn nữa.
Để Hát bước tiếp trong cuộc sống này.
Đừng vội phán xét.
Đừng vội nghi ngờ.
Hãy kiên nhẫn một lần.
Đồng hành cùng em mình.
Trên bước đường giành công lý cho con.
Quả thật những bi kịch.
Mà mẹ VA gặp phải.
Thật quá đau lòng.
Hy vọng rằng.
Người phụ nữ này đủ kiên cường.
Để tiếp tục sống.
Tiếp tục nuôi dưỡng con trai.
Và tìm lại công lý.
Cho đứa con gái đáng thương của mình.
Mẹ ruột VA.
Từng vượt sự cấm cản để kết hôn.
Chị Hát và Thái.
Từng vượt qua sự cấm cản.
Của gia đình nhà chồng.
Để kết hôn.
Chị Hát xưa lấy Thái.
Là đã bị bố mẹ chồng không thích rồi.
Kiểu gọi là ghét ra mặt luôn.
Nhưng lúc đó thì tình yêu lớn.
Nên vượt qua được.
Hai vợ chồng ở với nhau.
Đến tháng 6 năm 2020 mới ly dị.
Trước đó hai vợ chồng thuê nhà.
Ở bên Bình Thạnh.
Cũng chỉ là chung cư bình thường.
Không phải cao cấp gì đâu.
Vì Thái đâu có tiền nhiều.
Nhưng để tiện cho Vân An đi học.
Và không ở cùng ông bà.
Chị Hát là người rất biết cách chăm chút.
Nhà cửa, vun vén cuộc sống.
Đi làm, cắm hoa, trồng cây.
Chăm sóc con và gia đình.
Là tất cả với chị.
Chị N chia sẻ.
Tuy nhiên, tất cả bi kịch bắt đầu.
Vì sự xuất hiện của Tiểu Tam.
Và thói lăng nhăng của Thái.
Sau khi hôn nhân đổ vỡ.
Chị Hát bị sốc và có giai đoạn rơi vào trầm cảm.
Có quá nhiều biến cố xảy ra.
Khiến chị Hát không thể gặp con thường xuyên.
Tính ra là tháng 6 năm 2020.
Chị Hát ly dị.
Có nhiều biến cố quá.
Nên cũng chỉ có thể gặp con hạn chế.
Đừng ai bảo mạnh mẽ được.
Nào gặp cú sốc như vậy xem.
Các bạn có thể vực dậy không?
Phải mất cả năm ấy mới có thể vực được.
Đang chồng đang con hạnh phúc.
Phải chia ngả.
Gặp thêm con Trang ghê gớm nữa.
Rồi nhà chồng vậy thì sao mà liền.
Mà tinh thần sốc lại được.
Rồi chưa kể mùa Covid.
Bắt đầu từ năm 2020, 2021.
Là đỉnh điểm.
Chị N cho biết.
Cũng theo chị N.
Chị muốn kể rõ mọi chuyện về chị Hát.
Để mọi người hiểu rõ hơn.
Về hoàn cảnh của chị Hát.
Và hiểu rõ vì sao.
Chị không thể gần gũi.
Và bảo vệ Vân An.
Trong hơn một năm qua.
Trước đó chị Hát cho biết.
Chị và Nguyễn Kim Trung Thái.
Đã ly hôn hơn một năm.
Chị sinh được một trai một gái.
Con trai ở với mẹ.
Con gái là Vân An.
Ở với bố.
Kể từ sau khi ly hôn.
Chị bị chồng cũ ngăn cấm gặp con gái.
Suốt hơn một năm qua.
Chị chỉ gặp con 2 đến 3 lần.
Thời gian mới chuyển tới trung cư.
Chị Hát thường gọi điện thoại.
Nhờ bà giúp việc đưa con gái xuống dưới sảnh.
Trung cư để gặp mặt.
Nhưng ông Thái ngăn cấm.
Và gắn camera trong nhà để giám sát.
Sau đó chị Hát tìm đến trường.
Để gặp con.
Hai mẹ con ôm nhau khóc rất nhiều.
Thậm chí Thái còn chặn chị.
Trên các tài khoản mạng xã hội.
Để vợ cũ không có chút tin tức gì về con.
Mỗi khi nhớ con.
Chị Hát lại tìm tới trường.
Tìm tới trung cư nơi con sống.
Liên lạc với người giúp việc nhà Thái.
Nhưng sau này cũng không thể gặp con.
Chị Hát đã phải nhờ.
Những người còn kết nối trên mạng xã hội.
Với Thái để hỏi họ.
Hình ảnh về con gái.
Khi xem được hình ảnh con chụp chung.
Của Vân An với Thái và người tình.
Chị đã nghĩ con gái mình vẫn ổn.
Mà không hề hay biết.
Nỗi đau từng ngày mà con mình.
Đang phải chịu đựng.
Anh Nguyễn Quang Vinh là anh trai.
Của chị Hát cũng cho biết.
Nhiều lần em gái mình đã tìm cách gọi.
Thoại, thuyết phục và thậm chí.
Năn nỉ cả người dì ghẻ.
Hai mẹ con gặp nhau, nhưng người này.
Không đồng ý.
Anh Vinh cũng cho biết, lần cuối người mẹ gặp.
Con là từ tháng 12 năm ngoái.
Cách đây đã một năm.
Lúc đó hai mẹ con gặp nhau tại trường.
Và ôm nhau khóc nức nở.
Lúc đó cháu ôm mẹ khóc.
Và nói một câu mà đến.
Bây giờ tôi nghe lại rất nhiều lần.
Vẫn thấy thương hai mẹ con.
Vân An nói.
Ba đã cấm con không gặp mẹ rồi mà.
Gặp con làm gì?
Và rồi hai mẹ con ôm nhau khóc.
Mặc dù còn nhỏ tuổi nhưng cháu rất hiểu chuyện.
Cháu nói với mẹ.
Mẹ ơi, mẹ đừng có khóc.
Mẹ đừng buồn.
Mẹ khóc mẹ buồn là Vân An cũng buồn đấy.
Mẹ hứa với Vân An, mẹ đừng khóc.
Đừng buồn nữa nhé.
Anh Vinh nghẹn ngào khi kể về lần cuối.
Hai mẹ con Vân An gặp nhau.
Thưa quý vị, không chỉ có gia đình nạn nhân.
Mà rất nhiều người dù không quen biết.
Nhưng quá đau xót trước sự ra đi của va.
Sẽ theo vụ án này đến cùng.
Hy vọng pháp luật sẽ có những hình phạt thích đáng.
Cho tội ác phi nhân tính của cặp dì ghẻ cha ruột này.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về vụ án.
Nếu đây là những thông tin bạn quan tâm.
Hãy nhấn chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính.

Gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.